Tại thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng kẹt xe tại nhiều tuyến đường trong giờ cao điểm vẫn đang tiếp tục xảy ra.
Nhằm góp phần giảm bớt tình trạng này, nhiều đề án đang được Sở Giao thông Vận tải thành phố tập trung triển khai thi công với mục tiêu hoàn thành trong những tháng cuối năm.
Trong số 37 điểm nóng về ùn tắc trên địa bàn thành phố, ghi nhận cho thấy đến nay đã có 24 điểm có tình hình chuyển biến tốt.
Bảy điểm ít chuyển biến và 6 điểm có tình hình giao thông vẫn phức tạp.
Để giảm ùn tắc giao thông tại một số khu vực trọng điểm, hiện Sở Giao thông Vận tải đang tập trung triển khai các dự án cấp bách.
Như xây dựng nhánh cầu trên đường Phạm Ngũ Lão thuộc dự án cầu vượt nút giao ngã 6 Gò Vấp, dự kiến hoàn thành tháng 9.
Hầm chui An Sương dự kiến hoàn thành nhánh N1 hướng lưu thông từ đường Trường Chinh đến quốc lộ 22 trong năm 2000.
Cầu Nhị Thiên Đường 1 dự kiến hoàn thành ngày 30 tháng 10.
Cầu vượt Đại học Quốc gia Tp Hcm dự kiến thông xe trong tháng 10.
Xây dựng cầu kết nối giữa cầu Nguyễn Tri Phương với đường Võ Văn Kiệt, dự kiến hoàn thành toàn bộ công trình vào ngày 30 tháng 11.